Tại Hà Nội, cuộc họp Ban chỉ đạo giải báo chí toàn quốc, báo chí với công tác phòng chống tham nhũng lãng phí lần thứ ba.
Năm 2020-2021 đã diễn ra dưới sự chủ trì của đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, trưởng ban chỉ đạo giải.
Cùng dự có đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân.
Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Đối tượng dự thi của giải lần này là các nhà báo chuyên nghiệp hoặc các cộng tác viên của các cơ quan thông tấn báo chí.
Kiều bào Việt Nam ở nước ngoài. Mỗi tác giả, nhóm tác giả được gửi tối đa 5 tác phẩm, tập trung chủ yếu vào các nội dung.
Tuyên truyền tổ chức thực hiện các chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước về công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Phát hiện đấu tranh lên án những hành vi tham nhũng lãng phí, phát hiện nêu gương những điển hình tiên tiến, kinh nghiệm hay.
Và những giải pháp hiệu quả trong công tác phòng chống tham nhũng.
Hạn cuối nhận bài dự thi đến hết ngày 21 tháng 6 năm 2021, dự kiến lễ trao giải sẽ diễn ra trong tháng 9 năm 2021.